Cứ bận cho nó đúng quy cách. Ừ. Tụi em thì trang phục có thứ đầy đủ không? Đủ hả? Ừ. Qua cái cửa đó anh Sang à, qua cửa đó bước qua một cái phòng đệm lớn nữa, cái sảnh lớn rồi bước qua cuối cái dãy đó thì bước các bệnh nhân mới nằm ở đó. Ừ. Ừ. Thì mới đúng. Nói chung anh em mình có quy trình cho anh em. Ừ.